Kính chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin Covid hàng ngày của kênh Báo Sức Khỏe Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Mở đầu bản tin trưa nay, ngày 9 tháng 2.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi kết quả của cuộc khảo sát các bậc phụ huynh.
Về việc tiêm chủng vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết, Bộ đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng cho việc tiêm chủng vaccine.
Cho lứa tuổi từ 5 đến 11 tuổi.
Theo đó, để chuẩn bị tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Bộ đã giao cho Viện Chiến lược và Chính sách Y tế tiến hành khảo sát trực tuyến.
Đối với các phụ huynh có con dưới 12 tuổi tại 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Qua khảo sát, hơn 415.000 phụ huynh tham gia đã cho kết quả như sau.
Đồng ý tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín cho trẻ 7,6% đồng ý.
Nếu yêu cầu bắt buộc, 29,1% cân nhắc, chỉ có 1,9% phụ huynh không đồng ý.
Trước đó, trả lời báo chí dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần về các vấn đề tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Bộ đang đàm phán với các hãng để có thể cung ứng vaccine Pfizer tiêm cho trẻ.
Từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Bộ trưởng nói, khi có vaccine này chúng ta sẽ triển khai tiêm.
Từng bước thận trọng, chắc chắn, đảm bảo vấn đề an toàn tiêm chủng.
Được đặt lên hàng đầu, trước hết và trên hết.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Bộ Y tế sẽ tiếp tục ban hành các hướng dẫn để tổ chức triển khai tiêm một cách chi tiết.
Đặc biệt lưu ý đến vấn đề an toàn tiêm chủng.
Tiếp theo đó, các cháu sẽ được tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Tại các điểm tiêm chủng tương tự như chiến dịch tiêm cho các trẻ em vừa qua.
Những trẻ đi học.
Thì được tiêm tại trường.
Những trẻ không đi học thì được tiêm chủng tại trạm y tế.
Đối với những trẻ có bệnh lý nền, bệnh lý mãn tính.
Thì sẽ tiêm tại các bệnh viện để đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng nói.
Chúng tôi sẽ tập huấn cho các cán bộ y tế các tuyến rất chi tiết.
Cụ thể về các phản ứng sau tiêm cũng như theo dõi sức khỏe của trẻ sau tiêm.
Đồng thời chúng tôi cũng sẽ truyền tải các thông tin này đến cộng đồng.
Đến các bậc cha mẹ để các phụ huynh cùng tham gia với ngành y tế.
Cán bộ y tế theo dõi sức khỏe của trẻ sau tiêm chủng.